Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an cho biết vừa phối hợp với Công an Thành phố Hồ Chí Minh.
Và Công an tỉnh Khánh Hòa triệt phá băng nhóm tội phạm do người nước ngoài cầm đầu sử dụng công nghệ cao.
Hoạt động tín dụng đen với số tiền thu lợi bất chính lên đến hàng nghìn tỷ đồng.
Qua công tác quản lý địa bàn, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an phát hiện nhóm đối tượng người nước ngoài.
Câu kết với các đối tượng người Việt Nam, thành lập các doanh nghiệp núp bóng, hoạt động tín dụng đen với quy mô lớn.
Mới đây, lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ hai đối tượng quốc tịch Ukraine.
Qua khám xét 4 công ty tại thành phố Hồ Chí Minh, cảnh sát xác định đường dây tội phạm do đối tượng Roman.
Sinh năm 1986, quốc tịch Ukraine cầm đầu, câu kết với Lê Thanh Huỳnh Cang, ngụ thành phố Thủ Đức.
Và Nguyễn Thị Nhất Phương, ngụ quận 4 để hoạt động tín dụng đen qua app EasyCash và OnCredit.
Từ năm 2019, Roman đưa Cang số tiền 400.000 đô la Mỹ để hoạt động cho vay.
Đến tháng 4 năm 2023, chỉ đạo công ty Lộc Tín nhận 11 triệu đô la Mỹ từ công ty SCA của Singapore và ngân hàng TAS của đảo Síp.
Các đối tượng xét duyệt quy trình cho vay từ 500.000 đồng đến vài chục triệu đồng.
Với lãi suất từ 365% đến 1.971% một năm.
Qua tài liệu thu thập được, thể hiện các đối tượng cho hàng trăm nghìn khách hàng vay.
Thu lợi bất chính hàng nghìn tỷ đồng.